Xin được chuyển sang các tin tức của tiểu mục Giao thông 24 giờ. Nếu người dân vi phạm giao thông cung cấp số điện thoại hoặc email và nộp phạt trực tuyến.
Thì mỗi năm sẽ tiết kiệm cho nhà nước hàng tỷ đồng vì không phải in và gửi hàng triệu tờ giấy.
Và để làm được điều này, mới đây Cục Cảnh sát Giao thông đã đưa ra đề nghị người dân cung cấp một số thông tin như đã nêu ở trên để rút ngắn thời gian gửi thông báo quyết định xử phạt.
Cục Cảnh sát Giao thông đang đề nghị chính phủ bổ sung quy định yêu cầu người dân cung cấp số điện thoại khi đăng ký xe và số điện thoại, địa chỉ thư điện tử phải được thể hiện trong biên bản, quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Trước đó, Cục Cảnh sát Giao thông cho biết.
Việc xử phạt qua hệ thống camera giám sát hiện nay đòi hỏi cảnh sát phải trích xuất hình ảnh, xác minh, gửi thông báo đến người vi phạm bằng văn bản.
Tuy nhiên, trong thực tế có nhiều trường hợp người vi phạm không đến nhận hoặc thông báo đến không đúng địa chỉ, từ đó làm giảm hiệu quả quản lý nhà nước.
Trước những phản ánh về chất lượng đào tạo sát hạch lái xe chưa hiệu quả.
Ngày 7 tháng 7, Tổng cục Đường bộ Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải đã tiến hành kiểm tra đột xuất hoạt động của một số cơ sở đào tạo, sát hạch.
Cấp giấy phép lái xe tại Hà Nội và Hưng Yên.
Tại các trung tâm đào tạo sát hạch lái xe trên địa bàn thành phố Hà Nội và Hưng Yên.
Đoàn kiểm tra của Tổng cục Đường bộ đã kiểm tra tất cả các hệ thống trang thiết bị chấm vân tay cho học viên.
Camera giám sát thời gian học lý thuyết, thời gian và quãng đường học thực hành lái xe trên đường.
Đặc biệt là số hóa các bài giảng, kể cả trực tuyến trên internet.
Tất cả trung tâm sát hạch phải lắp đặt camera giám sát ở phòng sát hạch lý thuyết và sân sát hạch và truyền trực tiếp.
Các cơ quan quản lý an toàn giao thông, cơ quan công an có thể truy cập trực tiếp, giám sát quá trình sát hạch.
Để nâng cao chất lượng và siết chặt khâu đào tạo, sát hạch lái xe, Tổng cục Đường bộ.
Bộ Giao thông Vận tải sẽ tăng cường kiểm tra định kỳ, đột xuất và giám sát tại tất cả các sở giao thông vận tải.
Trong toàn quốc, cơ sở đào tạo lái xe ô tô nào không đáp ứng tiêu chuẩn sẽ bị xử lý nghiêm như.
Đình chỉ tuyển sinh và thu hồi giấy phép đào tạo.
Thưa quý vị, tại Đà Nẵng từ lâu đã tồn tại một chợ dân sinh họp ngay sát đường ray xe lửa mà.
Ngày ngày vẫn có hàng chục chuyến tàu đi qua, người bán và người mua luôn phải đối mặt với nguy cơ.
Tai nạn giao thông có thể xảy ra bất cứ lúc nào, nhưng vẫn ngang nhiên họp chợ mỗi ngày.
Phản ánh của nhóm phóng viên truyền hình nhân dân tại Đà Nẵng.
Thưa quý vị và các bạn, nơi tôi đang đứng đây là một chợ dân sinh thuộc phường Hòa Hiệp Bắc.
Quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Họp chợ là điều bình thường, nhưng bất thường ở đây là người dân tập trung buôn bán sát ngay.
Tại đường ray xe lửa, nơi mà hàng ngày tàu thường xuyên chạy qua, luôn tiềm ẩn nguy cơ tai nạn giao thông.
Theo nhiều người dân địa phương, chợ dân sinh hay còn gọi là chợ Kim Liên đã tồn tại khoảng.
Mấy chục năm qua, kể từ sau giải phóng năm 1975, việc họp chợ xuất phát từ nhu cầu thực tế.
Của người dân nên mỗi ngày hai buổi sáng sớm và chiều tối, người mua người bán lại tấp nập.
Bất chấp mọi nguy hiểm để mưu sinh. Riêng cô là bán đây 7-8 năm rồi. Cho nhà ga ra họ đuổi rồi, rồi nhà ga vô rồi họ chạy ra lại đó. Vì miếng cơm manh áo mà. Đề nghị là những người mà có trách nhiệm đó, vấn đề về an toàn giao thông họ làm dứt điểm. Mà cái câu nói này tôi đã nói nhiều lần nhiều.
mặc dù trong thời gian qua chính quyền địa phương đã liên tục tổ chức các đường dây xe lửa
Tuyên truyền xử lý vi phạm trật tự an toàn giao thông cũng như cấm buôn bán gần khu vực đoàn.
Tàu qua lại, nhưng đến nay tình trạng này vẫn không thay đổi.
Về phía phường cũng đã đề xuất xây dựng một cái chợ loại 2 trên địa bàn của phường rồi.
Thì đầu năm 2021 sẽ khởi công, và khi khởi công xong thì sẽ gom tất cả ba cái chợ trên địa bàn.
Hoài Bắc, chợ Thị Tú, chợ Vật Tư cũng như chợ Kim Liên như chị đã có phản ánh ấy.
Thì sẽ vô để ổn định cái.
Cái tình hình buôn bán nó mất an toàn trong cái thời gian vừa qua.
Từ nay đến đầu năm 2021, khi khu chợ mới chưa được khởi công thì tình trạng buôn bán ngay tại.
Chợ dân sinh nơi đây vẫn tiếp tục diễn ra, tiềm ẩn nguy cơ tai nạn đối với tính mạng.
Mỗi người dân khi tụ tập buôn bán ngay sát đường sắt này.